Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động Thế giới, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Chủ tịch công đoàn cơ sở được tuyên dương lần này là những tấm gương sáng, thể hiện tinh thần trách nhiệm, bản lĩnh, trí tuệ của các thế hệ cán bộ công đoàn Việt Nam.
Đã và đang đồng hành cùng đội ngũ công nhân, nông dân, trí thức, doanh nhân và toàn dân tộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đó là những đóa hoa tươi thắm trong vườn hoa người tốt, việc tốt dâng lên Đảng kính yêu.
Chào mừng 70 năm ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua yêu nước và Đại hội lần thứ 12 Công đoàn Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước đánh giá cao những kết quả nổi bật của các cấp công đoàn Việt Nam trong thời gian qua.
Là việc thực hiện ngày càng mạnh mẽ, hiệu quả chức năng đại diện, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp, chính đáng của người lao động.
Thông qua triển khai thực hiện tốt công tác thỏa ước lao động tập thể và đối thoại.
Góp phần xây dựng mối quan hệ lao động hài hòa, ổn định và tiến bộ.
Chủ tịch nước lưu ý, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và các cấp công đoàn cần tập trung đổi mới mạnh mẽ hơn nữa mô hình tổ chức.
Và nội dung, phương thức hoạt động, xác định rõ hơn nhiệm vụ từng cấp công đoàn, hướng mạnh hoạt động về cơ sở.
Các cấp công đoàn phải coi cơ sở là trọng tâm, lấy cơ sở làm địa bàn hoạt động.
Chủ tịch công đoàn cơ sở là hạt nhân để xây dựng công đoàn cơ sở vững mạnh, hoạt động hiệu quả, thực chất.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước đề nghị các bộ, ban, ngành địa phương tiếp tục quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo.
Và phối hợp chặt chẽ với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và công đoàn các cấp trong việc chăm lo cho đời sống.
Việc làm, bảo đảm quyền, lợi ích hợp pháp, chính đáng của người lao động.
Nhất là công nhân ở các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu kinh tế.
9 nhóm đối tượng được tăng lương theo dự thảo nghị định quy định mức lương cơ sở mới ban hành.
Đây là nội dung đáng chú ý được đề cập tại dự thảo nghị định quy định mức lương cơ sở áp dụng.
Đối với cán bộ công chức viên chức và lực lượng vũ trang áp dụng từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 7 năm 2018, mức lương cơ sở sẽ tăng từ 1.300.000 đồng một tháng.
Lên 1.390.000 đồng một tháng.
Như vậy, 9 nhóm đối tượng nêu sau sẽ được tăng lương, phụ cấp cho phù hợp với quy định nêu trên. Cán bộ công chức từ trung ương đến cấp huyện, quy định tại khoản 1 và khoản 2, điều 4 Luật Cán bộ công chức 2008. Cán bộ công chức cấp xã, quy định tại khoản 3.
Luật cán bộ công chức 2008. Viên chức trong các đơn vị sự nghiệp công lập theo quy định tại Luật viên chức 2010. Người làm việc theo chế độ hợp đồng lao động xếp lương theo Nghị định 204 năm 2004 của Chính phủ, gồm người làm việc theo chế độ hợp đồng lao động trong các cơ quan.
Đơn vị của Đảng, nhà nước, tổ chức chính trị xã hội theo quy định tại Nghị định 68 năm 2000 của Chính phủ.
Người làm việc theo chế độ hợp đồng lao động trong số lượng người làm việc đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Tại các đơn vị sự nghiệp công lập theo quy định của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Người làm việc trong chỉ tiêu biên chế trong các hội được ngân sách nhà nước hỗ trợ kinh phí hoạt động.
theo quy định tại nghị định bốn mươi năm năm hai nghìn một
Năm 2010 của Chính phủ. Sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp, hạ sĩ quan, binh sĩ và công nhân.
Viên chức quốc phòng, lao động hợp đồng thuộc Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sĩ quan, hạ sĩ quan hưởng lương, hạ sĩ quan, chiến sĩ nghĩa vụ, công nhân công an và lao động hợp đồng thuộc Công an Nhân dân.
Người làm việc trong tổ chức cơ yếu. Người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã, ở thôn và tổ dân phố.
Nghị định mới này sẽ thay thế cho Nghị định 47 năm 2017 của Chính phủ.
Quy định mức lương.
Cơ sở đối với cán bộ, công chức, viên chức và lực lượng vũ trang.
Thủ tướng Chính phủ vừa giao kế hoạch đầu tư vốn ngân sách nhà nước năm 2018 cho các bộ ngành địa phương.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ giao 372.000 tỷ đồng cho các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Cơ quan khác ở trung ương, tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước và Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, kế hoạch đầu tư vốn ngân sách nhà nước.
Năm 2018, bao gồm vốn trái phiếu chính phủ và danh mục dự án sử dụng vốn đầu tư nguồn ngân sách trung ương năm 2018.
Trong đó giao 80.000 tỷ đồng cho các bộ, ngành trung ương và 291.000 tỷ đồng cho các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Đối với các dự án, Bộ Kế hoạch và Đầu tư chịu trách nhiệm toàn diện trước Thủ tướng Chính phủ.
Và các cơ quan thanh tra, kiểm tra về tính chính xác của các thông tin, số liệu và mức vốn phân bổ.
Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị 04.
Về việc đẩy mạnh triển khai các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả.
Thực hiện quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm đối với người đi mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện.
Chỉ thị nêu rõ, sau 10 năm triển khai thực hiện, quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm đối với người đi mô tô.
Xe máy trên tất cả các tuyến đường, ý thức chấp hành pháp luật về trật tự giao thông được nâng cao.
Hình thành thói quen đội mũ bảo hiểm đối với người tham gia giao thông bằng mô tô, xe gắn máy.
Tạo thành nét văn hóa giao thông trong đại đa số nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông quốc gia chủ trì phối hợp với các cơ quan.
Các tổ chức thực hiện các chiến dịch truyền thông về quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm đạt quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Khi đi mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện. Đồng thời xây dựng kế hoạch hành động liên ngành.
Từ trung ương đến địa phương về nâng cao hiệu quả công tác thực thi pháp luật.
Về đội mũ bảo hiểm đối với người đi mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện.
Tuyên truyền, vận động và khuyến khích người dân sử dụng mũ bảo hiểm cho người đi xe đạp khi tham gia giao thông.
Ngay sau khi đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam giành thắng lợi lịch sử.
Trước đội tuyển U23 Iraq, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư chúc mừng đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam.
Thư có đoạn viết.
Với tinh thần quả cảm, ý chí và bản lĩnh của con người Việt Nam.
Dưới sự chỉ đạo của huấn luyện viên Park Hang Seo.
Đội tuyển của chúng ta đã giành thắng lợi sau loạt sút luân lưu 11 m.
Sau 120 phút thi đấu đầy kịch tính.
Bằng chiến thắng đầy ý nghĩa này, đội tuyển U23 Việt Nam lần đầu tiên đã vào vòng bán kết U23 châu Á.
Đây là niềm tự hào lớn lao của thể thao Việt Nam nói chung và bóng đá Việt Nam nói riêng.
Thay mặt Chính phủ, tôi gửi những lời chúc mừng nồng nhiệt nhất.
Tới toàn thể đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam và cá nhân huấn luyện viên Park Hang-seo.
Thưa quý vị, con đường đến với tứ kết vòng chung kết U23 châu Á 2018 đã là một kỳ tích.
Nhưng cái cách mà đội tuyển U23 Việt Nam đã vượt qua trận đấu này.
Chắc chắn đã khiến cho những người hâm mộ gan dạ nhất cũng phải thấy thót tim.
Hai hiệp đấu chính, hai hiệp phụ và loạt đá penalty đã mang đến đủ những cung bậc cảm xúc.
Cho những cổ động viên trung thành của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Đêm qua tại Hà Nội, những người đam mê bóng đá đã hòa với dòng người đổ về trung tâm thủ đô.
Để cổ vũ cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngay sau khi trận đấu giữa U23 Iraq và U23 Việt Nam kết thúc.
Trên đường phố Hà Nội, các cổ động viên mang theo cờ đỏ sao vàng.
Ăn mừng chiến thắng đã bắt đầu xuất hiện ngày một nhiều.
Các tuyến phố trung tâm của Hà Nội tràn ngập sắc cờ đỏ, băng rôn và những tiếng trống.
Hò reo rộn rã của người hâm mộ theo dõi từng bước đi của đội tuyển U23 Việt Nam.
Nhiều đường phố Hà Nội như vỡ hòa trong ngày hội.
Ở khu vực Hồ Hoàn Kiếm, dòng người đổ về đây sau trận đấu càng lúc càng đông.
Gợi lại không khí của những ngày AFF Cup 2008 rực lửa mà đội tuyển Việt Nam đã đăng quang. Tôi là người thì thực chất cũng không hâm mộ bóng đá lắm. Nhưng hôm nay thực sự là khi mà chứng kiến xem được một cái trận cầu lịch sử thì tôi thấy rất tự hào. Tự hào cái điều đầu tiên ấy là thực sự các em nó vô cùng kiên cường và cái kỹ thuật của các em cũng được nâng cao rất nhiều. Và điều thứ hai là khi tôi xem thì tôi thấy cái tinh
Thần dân tộc nó nổi lên rất là cao và tôi thấy vô cùng tự hào, và lúc nào tôi chỉ muốn là cất cao cái tiếng hát quốc ca lên, cho nên là khi con gái cùng có ý định là để ra đến bờ hồ thì tôi cùng với con gái đi luôn và đi bộ từ cửa Nam ra đến đây. Chỉ một điều duy nhất đấy là rất là.
Hạnh phúc và xin gửi lời cảm ơn thứ nhất là tới huấn luyện viên đội tuyển U23 Việt Nam và cùng các cầu thủ, chúc các cầu thủ luôn luôn mạnh khỏe và sẽ viết tiếp câu chuyện cổ tích giữa đời thường luôn. Việt Nam rất là vô địch. Đấy, hôm nay tất cả thành phố là phấn khởi, trong đêm nay là rất đông vui nhộn. Thì chúng tôi là.
xin chào và hẹn gặp lại các bạn
theo báo tin thế giớiwhen i dat trong thời tiết thi unus varơ và czas tr millones
Twitter Football Indonesia cũng ca ngợi chiến tích của U23 Việt Nam, rằng đây là một chiến tích đáng kinh ngạc. Ở phần tiếp theo của chương trình, tăng cường phòng chống thiên tai trong tình hình mới.
Tạo điều kiện cho nhiều hộ nghèo được dùng điện ổn định.
Thưa quý vị, thiên tai ngày càng khốc liệt, gây nên nhiều tổn thất nặng nề cho sản xuất cũng như là đời sống của người dân.
Một trong những vấn đề quan trọng để giảm nhẹ tổn thất của thiên tai đó là truyền thông nâng cao nhận thức của cộng đồng về phòng chống thiên tai.
Nhất là tại các vùng thiên tai thường xuyên xảy ra.
Đây cũng là nội dung chính của chương trình hội thảo tập huấn định hướng cho các cơ quan thông tin đại chúng về truyền thông trong phòng chống thiên tai.
Và cách tiếp cận rủi ro do thiên tai do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với UNICEF tổ chức tại Hà Nội.
Tại buổi tập huấn, các đại biểu đã chia sẻ nhiều giải pháp, kinh nghiệm từ thực tiễn tác nghiệp để công tác thông tin tuyên truyền về phòng chống thiên tai mang lại hiệu quả cao nhất.
Vừa bảo đảm tính nhân văn.
Nhưng vẫn tạo được hiệu ứng tuyên truyền tích cực đối với cộng đồng.
Đại diện tổ chức UNICEF, đơn vị đã đồng hành với Việt Nam trong nhiều năm qua về ứng phó với những rủi ro do thiên tai, đã đánh giá cao nỗ lực của Việt Nam.
Trong công tác phối hợp để các chương trình, dự án về phòng chống thiên tai mang lại hiệu quả, giúp người dân vùng thiên tai nâng cao nhận thức.
Giảm được thiệt hại và sớm ổn định cuộc sống sau tác động của thiên tai.
Để ghi nhận những đóng góp của các cơ quan truyền thông, báo chí đối với công tác phòng chống thiên tai trong năm qua.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã trao bằng khen cho 5 tập thể và 38 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống thiên tai năm 2000.
Những vụ nổ bom mìn từ việc thu mua phế liệu xảy ra tại nhiều địa phương trong cả nước thời gian qua đã gây ra nhiều hậu quả nặng nề.
Thế nhưng nhiều cơ sở thu mua còn quá chủ quan.
Sẵn sàng thu mua, tàng trữ bom mìn.
Còn nguyên ngòi nổ.
Phần lớn các cơ sở thu mua phế liệu đều chật chội, tạm bợ.
Và các hoạt động phân loại cắt cưa của chủ phế liệu diễn ra hoàn toàn bằng phương pháp thủ công, nằm ngay trong khu dân cư nên tiềm ẩn nhiều hiểm họa.
Những ngày này, lực lượng chức năng ở tỉnh Quảng Trị phối hợp với chính quyền các địa phương tổ chức đoàn kiểm tra.
Tuyên truyền về nguy hiểm tiềm ẩn của vũ khí, vật liệu nổ, bom mìn và ra soát toàn bộ cơ sở kinh doanh phế liệu trên địa bàn.
Để tuyên truyền cho người kinh doanh hiểu được mức độ nguy hiểm mà phòng tránh.
Đối với người dân, người thu mua phế liệu thì việc nhận biết các vật chứa chất nổ là rất khó.
Đôi khi phát hiện ra một vật hoen gì, nhiều người tưởng là phế liệu vô hại mà không biết bên trong chứa chất nổ.
Xử lý không đúng cách dẫn đến những tai nạn đáng tiếc mà nguyên nhân xuất phát từ sự thiếu hiểu biết của người dân trong quá trình thu gom tái chế phế liệu.
Trong quá trình thu mua phế liệu chiến tranh thì tôi có mua thu mua đạn mà nổ, nói chung là nổ hay không.
trên địa bàn tỉnh quảng trị có hàng nội tập performanting và trình bày
Kinh doanh cũng có nhiều phần lo lắng, cơ sở cũng cẩn thận hết sức để tránh xảy ra cháy nổ. Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có.
Hàng chục cơ sở thu mua vật liệu được cấp giấy phép kinh doanh.
Nhìn chung, các cơ sở tập kết tạm bợ, kinh doanh thủ công, phế liệu chất đống trong điều kiện chật chội.
Nhiều điểm thu mua phế liệu đang giống như quả bom nổ chậm trong khu dân cư.
Đoàn kiểm tra đã có phân loại cụ thể để có hướng xử lý tích cực.
Chúng tôi đã phối hợp với huyện đội, với là chương trình rà phá bom mìn.
Chúng tôi là tổ chức là phân loại đối với các cái vật liệu nổ, đầu đạn có nguy cơ cháy nổ.
Chúng tôi lập biên bản thu giữ và giao cho rà phá bom mìn để tiêu hủy theo đúng quy định.
Cũng qua cái kiểm tra, chúng tôi cũng yêu cầu các cái cơ sở kinh doanh buôn bán.
Về vật liệu nổ, phế phẩm chiến tranh, phế liệu chiến tranh là phải có cam kết.
Không là tàng trữ, buôn bán các loại vũ khí này.
Và đồng thời khi phát hiện các cái đối tượng có cái buôn bán các cái loại đầu đạn vật liệu nổ.
Thì kịp thời báo cho cơ quan chức năng như lực lượng công an, quân đội.
Hoặc chính quyền địa phương để.
Qua kiểm tra, các lực lượng chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã xử lý hàng nghìn vật liệu nổ các loại.
Qua đó các địa phương đã tăng cường giám sát, kiểm tra chặt chẽ việc thực hiện luật bảo vệ môi trường.
Đối với các điểm thu mua phế liệu, đẩy mạnh công tác tuyên truyền về vũ khí, vật liệu nổ, bom mìn.
Và rà soát toàn bộ cơ sở kinh doanh phế liệu, tuyên truyền cho người kinh doanh hiểu mức độ nguy hiểm.
Để phòng tránh và quan trọng nhất vẫn là tuyên truyền để nâng cao ý thức của người dân.
Theo thống kê, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ khoảng 10.000 xe máy vi phạm đã quá hạn.
Nhưng chủ phương tiện không đến nhận. Trước tình trạng này, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định.
Thành lập tổ công tác liên ngành để tháo gỡ vướng mắc trong xử lý xe máy vi phạm hành chính tồn kho.
Tổ công tác có nhiệm vụ tham mưu đề xuất cho Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt những phương án xử lý.
Phương tiện giao thông đường bộ vi phạm hành chính đang bị tạm giữ tại các điểm giữ xe trên địa bàn.
Đồng thời theo dõi, đôn đốc, kiểm tra, báo cáo kết quả thực hiện các biện pháp xử lý đã ban hành.
Đây được xem là giải pháp cụ thể, gỡ vướng mắc trong xử lý hơn 10.000 xe máy vi phạm đã quá hạn hiện nay.
Ngoài các bãi giữ xe vi phạm của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều điểm giữ xe trên địa bàn thành phố như bến xe miền Đông, ga Sài Gòn.
Các bệnh viện vẫn chưa tìm ra hướng xử lý đối với hàng ngàn xe máy vi phạm hành chính đã quá hạn nhưng chủ phương tiện không đến nhận.
Năm 2017 vừa qua, kim ngạch xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu Nghệ An lần đầu tiên đạt 1,114 tỷ đô la Mỹ, tăng 27% so với năm 2016. Xác định thu ngân sách là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu, năm

năm hai nghìn mười bảy vừa qua cục hải quan nghệ an đã đẩy mạnh công tác cải cách thủ tục hành
chính của hải quan nghệ an
Tôi thấy rằng là họ đang sử dụng robot vào trong việc là bưng bê đồ cho khách.
Tôi muốn đem công nghệ đó về với Việt Nam.
Sau 3 tháng nghiên cứu và đưa vào thử nghiệm với mức chi phí khoảng gần 200 triệu đồng.
Robot Mota được đưa vào hoạt động như một nhân viên chạy bàn thực thụ.
Sau khi nhận được yêu cầu của khách hàng, nhân viên sẽ cài đặt lệnh cho robot mang đồ uống tới vị trí khách ngồi.
Điều này đem lại cho khách hàng sự ngạc nhiên và thích thú vô cùng.
Việc sử dụng robot phục vụ bàn thay cho người phục vụ đem lại rất nhiều lợi ích.
Nhưng bên cạnh đó cũng có những ý kiến trái chiều khác nhau về những bất cập trong việc sử dụng robot phục vụ bàn.
Em cảm thấy là để cho robot phục vụ thay cho mọi người thì con người sẽ giảm tải đi cái công việc mình phải làm ấy ạ.
Và đó thì cũng có một cái bất cập là nếu như sau này họ làm sản xuất nhiều cái con robot để phục vụ bàn.
Thì sẽ mất đi một lượng lớn công ăn việc làm cho sinh.
Các bạn bình thường nếu mà các bạn phục vụ ấy, thì có thể là các bạn ấy có thể linh động tiếp khách, cười nói.
Robot thì chỉ làm được một phần đấy thôi.
Tuy nhiên là chính vì robot không có cảm xúc nên là làm việc với cả các nhân viên khác thì nó sẽ không gây bất đồng.
Và cái hiệu suất làm việc của robot thì cao hơn rất là nhiều.
Trong thời gian sắp tới đây, theo cha đẻ.

Này sẽ được nâng cấp hơn và được đưa vào các thị trường khác lớn hơn.
Trong tương lai thì về con robot này chúng tôi sẽ nâng cấp lên cả hệ thống về phần mềm và phần cứng.
Để cho robot giống với con người hơn.
Chúng tôi rất muốn nhân bản mẫu robot này để phục vụ được một cách đại trà hơn.
Phổ thông hơn tại các nhà hàng, quán ăn ở Việt Nam.
Hy vọng trong tương lai sẽ còn nhiều hơn nữa những sáng tạo của những bạn trẻ.
Để những chú robot phục vụ được sử dụng rộng rãi hơn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Ngày hôm nay theo giờ địa phương, khoảng 600 đảng viên của Đảng Dân Chủ Xã hội.
Tham dự đại hội của đảng này ở thành phố Bonn thuộc bang North Rhine-Westphalia ở miền Tây nước Đức.
Theo đánh giá của giới phân tích thì đây là sự kiện có ý nghĩa rất quan trọng.
Đối với tương lai đời sống chính trị của nền kinh tế lớn nhất châu Âu này.
Tại đại hội lần này, lãnh đạo và các thành viên của đảng SPD sẽ cùng thảo luận.
Và tiến hành bỏ phiếu về thỏa thuận sơ bộ mà các bên đã đạt được.
Thông qua các cuộc đàm phán thăm dò vừa qua.
Về việc thành lập chính phủ liên minh với Liên đảng Bảo thủ, Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo.
CDU CSU của Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Đây cũng là lần đầu tiên trong lịch sử SPD phải tổ chức một đại hội toàn quốc.
Để lấy ý kiến của các thành viên trong đảng.
Dự kiến văn kiện này cần phải nhận được sự chấp thuận của 600 đại biểu tham dự đại hội đảng ngày hôm nay.
Và sau đó phải tiếp tục vượt ải hơn 400.000 đảng viên trong cuộc trưng cầu trên toàn nước Đức.
Nhưng nếu thỏa thuận bị bác bỏ, nước Đức sẽ còn hai lựa chọn.
Hoặc là thành lập một chính phủ thiểu số do Thủ tướng Angela Merkel đứng đầu.
Hoặc tổ chức một cuộc bầu cử mới.
Giới chức Hàn Quốc cho biết đội tiền trạm của Triều Tiên đã tới Hàn Quốc sáng nay.
Để kiểm tra các địa điểm trình diễn nghệ thuật tại Thế vận hội mùa đông.
Olympic Pyeongchang 2018 sẽ diễn ra từ ngày 9 đến ngày 25 tháng 2 tới đây.
Đội tiền trạm gồm 7 người của Triều Tiên đã di chuyển tới Hàn Quốc.
Qua tuyến biên giới trên bộ.
Và dự kiến sẽ làm việc tại đây trong 2 ngày.
Nhiều quan chức Hàn Quốc đã chào đón đội tiền trạm tại nơi làm thủ tục hải quan.
Nhập cảnh và kiểm dịch ở ga Dorasan giáp biên giới.
Các thành viên trong đội tiền trạm là những người Triều Tiên đầu tiên sang Hàn Quốc.
Kể từ khi chính quyền của Tổng thống Moon Jae-in thành lập hồi tháng 5 năm hai nghìn.
Nhóm này dự kiến sẽ tới Gangneung, cách thủ đô Seoul 260 km về phía đông.
Bằng tàu hỏa cao tốc.
Ngoài tham gia Olympic Pyeongchang 2018, Triều Tiên cũng đã nhất trí cử một đoàn 150 người.
gồm cả vận động viên và cổ động viên tham gia Paralympic diễn ra từ ngày 9 đến ngày 18 tháng 3 tới.
Những kết quả trên được xem là bước đột phá chưa từng thấy.
Đồng thời là dấu hiệu mới nhất cho thấy sự tan băng trong mối quan hệ giữa hai miền Triều Tiên.
Cùng ngày, Thủ tướng Đức Angela Merkel vừa lên tiếng ủng hộ việc tiếp tục đối thoại.
Giữa Liên minh châu EU và Thổ Nhĩ Kỳ.
Tuyên bố được đưa ra bên lề cuộc hội đàm của Thủ tướng Merkel với người đồng cấp Bulgaria.
Trong cuộc họp báo tại thủ đô Sofia của Bulgaria, Thủ tướng Merkel nhấn mạnh rằng EU cần có mối quan hệ tích cực với Thổ Nhĩ Kỳ.
Đề cập tới mối quan hệ EU-Thổ Nhĩ Kỳ, bà Merkel đã ca ngợi ý tưởng về một hội nghị giữa giới lãnh đạo châu Âu.
Và Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan tại Bulgaria để thảo luận một cách cởi mở về tất cả các vấn đề.
Tại Sofia, bà Merkel đã thảo luận với người đồng cấp nước chủ nhà Boyko Borisov về những vấn.
Trong 6 tháng Bulgaria giữ vai trò Chủ tịch Hội đồng châu Âu EC bắt đầu từ tháng này.
Trước đó cùng ngày, Thủ tướng Borisov cho biết Bulgaria đang chuẩn bị cho một cuộc họp giữa Tổng thống Erdogan.
Và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk.
Và Chủ tịch Nghị viện châu Âu Antonio Tajani tại thành phố Varna bên bờ Biển Đen.
Sân bay dân sự duy nhất tại thủ đô Tripoli của Libya đã mở cửa và hoạt động trở lại.
Sau 5 ngày tê liệt vì giao tranh dữ dội, khiến ít nhất 20 người thiệt mạng và nhiều máy bay bị phá hủy.
Sân bay quốc tế Mitiga nằm ở phía đông thủ đô Tripoli đã hoạt động trở lại bình thường.
Với các khu vực khởi hành và đến của sân bay nhộn nhịp trở lại.
Nguồn thông tin cho biết tất cả các chuyến bay nội địa và quốc tế đã được nối lại.
Hiện không có báo cáo nào về các vấn đề kỹ thuật, trong khi tình hình an ninh đã được kiểm soát.
Giao tranh ác liệt đã nổ ra vào ngày 15 tháng 1 sau khi một nhóm vũ trang đã tấn công sân bay quốc tế.
Mitiga, nơi có nhà tù giam giữ hơn 2.500 người vì nhiều lý do.
Theo Bộ Y tế Libya, ít nhất 20 người đã thiệt mạng và 63 người bị thương trong vụ tấn công.
Bao gồm cả thường dân và binh sĩ.
Năm máy bay của hãng hàng không Libya Afriqiyah Airways, trong đó có một máy bay chở hàng đã bị hư hỏng nặng.
Hai máy bay Boeing thuộc hãng vận tải tư nhân Buraq Air của Libya cũng bị phá hủy trong vụ tấn công này.
cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi thân ảnh chào tạm biệt